Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu, Công an huyện Quế Phong vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng, thu số lượng ma túy lớn.
Vào khoảng 2 giờ ngày 24 tháng 12 tại tuyến quốc lộ 48D đoạn qua bản Tạ, xã Quang Phong, huyện Quế Phong, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu. Rồi, có chứ không? Đồ ra. Đồ hẳn á.
Công an huyện Quế Phong phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Trương Đình Luân và Võ Văn Dư vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 3 bánh heroin, 215 viên ma túy tổng hợp, 10 gam ma túy đá và một số tang vật khác.
Đồng thời tại thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu, lực lượng phối hợp tiến hành bắt, khám xét khẩn cấp đối tượng cầm đầu Đặng Quang Tuất, thu giữ 20 gam heroin, 4 điện thoại di động, một ô tô và một số tang vật có liên quan.
Cùng thời điểm trên, tại thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng La Thị Hoa là mắt xích tiêu thụ trong đường dây phạm tội về ma túy này.